Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có buổi làm việc với tỉnh Hòa Bình.
Về công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Và triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, tỉnh Hòa Bình có trên 9.200 thí sinh đăng ký dự thi.
Tại 37 điểm thi với 398 phòng thi.
Hiện nay các đơn vị đặt điểm thi hoàn thành công tác chuẩn bị phòng, tủ bảo quản bài thi, đề thi.
Lắp đặt camera an ninh đúng theo quy chế hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu công tác chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng.
Để kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 diễn ra an toàn, đúng quy chế.
Lưu ý đây là mùa mưa lũ, địa bàn tỉnh miền núi nên tỉnh cần chủ động có phương án xử lý các tình huống phát sinh.
Như địa hình bị chia cắt, hệ thống điện giao thông, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho kỳ thi.
Đặc biệt là an toàn cho các thí sinh tham gia kỳ thi.